Thưa quý vị, song song với số ca mắc mới, ca tử vong đều tăng chóng mặt.
Hà Nội có đối mặt với nỗi lo Omicron nhen nhóm xuất hiện.
Mới đây, chuyên gia kiến nghị thành phố chuẩn bị cho tình huống xấu nhất trong dịp nghỉ lễ Tết sắp tới.
Theo số liệu mới nhất, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố ở đợt dịch thứ tư là 40.646 ca.
Tương ứng với tỷ lệ ca nhiễm trên dân số là 0,48%, tỷ lệ ca mắc là 1 trên 100.000 dân.
Tổng số ca tử vong là 109, tỷ lệ tử vong đến nay của Hà Nội là gần 0,21.
Đáng chú ý, số ca tử vong đã tăng thêm 34 người chỉ trong vòng 7 ngày qua.
Bằng 45% tổng số ca tử vong trong 7 tháng trước đó.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng thừa nhận.
Lo ngại của lãnh đạo Hà Nội hoàn toàn có cơ sở, địa bàn thủ đô có nhiều yếu tố để số ca mắc tăng nhanh. Dân cư đông đúc, mật độ di chuyển tiếp xúc của người dân dày đặc để phục vụ các hoạt động kinh doanh, sản xuất, giải trí. Trong khi đó, vaccine gần như chỉ có tác dụng.

cảm ơn các bạn đã theo dõi và đăng ký kênh của chúng mình
Bên cạnh đó, Hà Nội sẽ phải tìm cách hạn chế đến mức thấp nhất tình trạng chuyển tầng.
Phát hiện sớm F điều trị tại nhà diễn biến nặng để kịp thời điều trị.
Thời gian nghỉ lễ sắp tới sẽ vô cùng thử thách đối với Hà Nội.
Chuyên gia cảnh báo đây có thể là thời điểm dịch bùng phát mạnh nhất.
Khi người dân có nhiều thời gian rảnh, tụ tập ăn uống, liên hoan cuối năm.
Tới thăm người thân bạn bè.
Ông Nguyễn Huy Nga đề nghị thành phố đẩy mạnh truyền thông về nguy cơ của dịch bệnh.
Đặc biệt là nhóm nguy cơ cao, người dân bên cạnh các quy tắc để bảo vệ bản thân.
Cần chú ý hơn trong khi nhà có người già, trẻ nhỏ, hạn chế đến mức thấp nhất.
Nguy cơ cho những người xung quanh.
Thưa quý vị và các bạn, trước nguy cơ Hà Nội sắp chạm mốc 2.000 ca một ngày.
Trưa ngày 28 tháng 12, Bệnh viện Bạch Mai tổ chức lễ xuất quân.
Cử 26 cán bộ y tế tăng cường chống dịch cho quận Đống Đa, Hà Nội.
Theo đó, Bệnh viện Bạch Mai sẽ cử 26 cán bộ nhân viên y tế trực tiếp.
Đến 21 trạm y tế lưu động tại 21 xã phường.
Và hai cơ sở thu dung điều trị quản lý người nhiễm covid mười chín của quận.
Tại Đại học Thủy Lợi và Đại học Ngoại thương để hỗ trợ tăng cường.
Cho công tác phòng chống dịch.
Ngoài ra, tối nay ngày 29 tháng 12 sẽ diễn ra khóa đào tạo đầu tiên.
Của Bệnh viện Bạch Mai cho cán bộ y tế tầng 1 của quận Đống Đa.
Về các vấn đề quản lý F tại nhà, vấn đề cấp cứu, xử trí, vận chuyển.
Người bệnh cấp cứu từ trạm y tế lưu động, từ các cơ sở thu dung.
Đến các cơ sở điều trị ở tầng cao hơn, vấn đề nâng tầng khi bệnh nhân diễn biến nặng.
Và vấn đề hạ tầng khi bệnh nhân diễn biến nhẹ hơn.
Tất cả nội dung đó sẽ được các chuyên gia, thầy thuốc của Bệnh viện Bạch Mai.
Đào tạo trong 3 buổi tối, mỗi buổi tối sẽ có hai chuyên đề.
Đây cũng là các bác sĩ đã kinh qua các mặt trận nóng bỏng tại Hải Dương.
Bắc Ninh, Bắc Giang, Thành phố Hồ Chí Minh và bên cạnh 26 cán bộ nhân viên này.
Là các thầy cô có nhiều kinh nghiệm chống dịch, các chuyên gia đầu ngành.
Sẵn sàng hỗ trợ khi có nhu cầu.
Theo số liệu mới nhất, số ca mắc Covid-19 trên địa bàn thành phố.
Ở đợt dịch thứ tư là 40.646 ca, tương ứng với tỷ lệ ca nhiễm trên dân số là 0,.
Tỷ lệ ca mắc là 1 trên 100.000 dân, tổng số ca tử vong là 109.
Tỷ lệ tử vong đến nay của Hà Nội là gần 0,21.
Đáng chú ý, số ca tử vong đã tăng thêm 34 người chỉ trong vòng 7 ngày qua.
Bằng 45% tổng số ca tử vong trong 7 tháng trước đó.
Như vậy, ngay lúc này, người dân đang sinh sống và làm việc tại Hà Nội.
Nên đặc biệt lưu tâm đến tình hình Covid.
Nếu có thể, hãy làm việc online thay vì đến công sở, hẹn đối tác qua Zoom.
Thay vì đến gặp trực tiếp quý vị nha.
Và Tết Dương lịch 2021, bạn có thể đón Tết tại chỗ thay vì về quê.
Để khiến cho dịch bệnh trở nên phức tạp hơn.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến bệnh nhân COVID-19 đầu tiên tại Việt Nam.
Nhiễm biến thể Omicron là người nhập cảnh.
Mới đây, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Tất cả người nhập cảnh cùng ca nhiễm biến thể Omicron đều được cách ly ngay.
Lấy mẫu xét nghiệm nhanh dương tính và được quản lý kịp thời.
Bệnh nhân đang được cách ly tại phòng riêng tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Và điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, không có khả năng lây ra cộng đồng.
Theo cơ quan giám sát dịch tễ, có 165 người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân COVID-19.
Nhiễm biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam, tất cả đều đã được cách ly tập trung theo quy định.
Giáo sư Lân đánh giá.
Năm người đi cùng chuyến bay với bệnh nhân này cũng đã được cách ly tập trung theo quy định.
Trong số này chủ yếu là người ở Hà Nội và ba địa phương khác.
Bộ Y tế đã có công điện gửi các địa phương có người đi cùng chuyến bay để thực hiện quản lý theo quy định.
Với các biện pháp quản lý người nhập cảnh chúng ta đang áp dụng không có khả năng.
Nhiễm biến thể Omicron lây lan ra cộng đồng.
Cũng theo giáo sư Lâm, trong nước đã triển khai hệ thống giám sát các trường hợp mắc Covid-19 bất thường.
Để chuyển về các viện Pasteur, viện vệ sinh.
Dịch tễ để giải trình tự gen nhằm phát hiện biến chủng Omicron.
Thưa quý vị khán giả, những gì đang xảy ra tại Trung Quốc và các nước trên thế giới.
Đang chứng minh rằng Omicron không hề đơn giản.
Bởi vậy chúng ta cần phải hết sức cảnh giác, không được lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Những thông tin mới nhất liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.